Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh và bây giờ đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online. Biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý nhất.
Đến thời điểm này. Và chị Đinh Hạnh ạ, tôi được biết là chiều nay thì các thí sinh bắt đầu sẽ làm thủ tục để đăng ký tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng. Thì đến thời điểm này thì các địa phương đã có cái công tác chuẩn bị như thế nào, đặc biệt về vấn đề an ninh trật tự ạ?
Xin chào chị Bích Liên và xin chào chị Thu Thủy.
Hiện tại thì mọi phương án đảm bảo an ninh trật tự cũng như là an toàn giao thông cho các thí sinh tại các điểm thi.
Đã sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi tốt nhất cho các thí sinh.
Và đáng chú ý là Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tăng cường siết chặt kỷ luật trường thi với rất nhiều hình thức chặt chẽ.
Cùng với đó là cảnh báo về sử dụng thiết bị công nghệ cao để gian lận thi cử. Thông tin này sẽ có trong phần sau của bản tin.
Tiên là thông tin về các chuyên án ma túy vừa được triệt phá thành công. Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa triệt phá chuyên án ma túy lớn, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ tại chỗ 36 bánh heroin.
Và đây là chuyên án ma túy lớn nhất từ trước đến nay mà công an huyện Sông Mã khám phá thành công.
Hai đối tượng bị bắt là Lầu A Trừ, tên gọi khác là Lầu A Mua, 37 tuổi, và Giàng A Mai, 21 tuổi, cùng trú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 36 bánh heroin, hai điện thoại di động, ba xe máy, trên 1 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ bản Co Mạ B, xã Huổi 1 đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, khám xét nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm một máy ép thủy lực dùng để ép lại heroin, 2 cân điện tử, một gói nhỏ ma túy và một số vật chứng khác có liên quan.
Còn vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố bắt tạm giam 3 tháng 21 ngày đối với Thảo Lay, chú tại tỉnh Kham Muộn, Lào.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là gần 50.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, tại khu vực rừng cách cột mốc biên giới 528 khoảng 15 m về phía Việt Nam, thuộc khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo, huyện Minh Hóa.
Lực lượng phối hợp về phòng chống ma túy tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Thạo Lay mang theo một bao đồ bên trong có chứa tổng cộng 47.727 viên nén hình tròn có ký hiệu là WI.
Qua giám định, xác định số viên nén trên đều là ma túy tổng hợp. Đối tượng khai nhận được một người Lào thuê vận chuyển từ Lào sang Việt Nam với giá là 16 triệu kíp Lào.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang đối tượng tàng trữ trái phép gần 200 gam ma túy.
Tại thôn Tông Quận, xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đăng Sĩ, chú huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu trên người đối tượng 8 gói heroin có trọng lượng 185 gram, hơn 1 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sĩ, cơ quan công an tiếp tục thu giữ 15 gói nhỏ ma túy và 5 triệu đồng. Vụ việc đang được công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, 24 tháng 6, thí sinh trên cả nước sẽ đến các điểm thi làm thủ tục dự thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Và theo báo cáo từ các sở giáo dục và đào tạo, cho đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đã được hoàn tất.
Cả nước đã điều động hơn 45.000 cán bộ giảng viên tham gia phối hợp với các địa phương để tổ chức kỳ thi.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tăng cường siết chặt kỷ luật trường thi với rất nhiều hình thức chặt chẽ hơn.
Trong khi đó, lực lượng công an cũng đã ra quân đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông cho kỳ thi.
Trong quy chế thi năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đặc biệt coi trọng phòng ngừa các hình thức gian lận thi cử bằng thiết bị công nghệ cao.
Trong ban chỉ đạo thi quốc gia có thành phần của đơn vị phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Đặc biệt, trong quá trình tập huấn cho cán bộ coi thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và lực lượng công an.
Hướng dẫn các cán bộ coi thi kỹ năng phát hiện, phòng chống các thiết bị gian lận thi cử.
Thí sinh cũng như cán bộ coi thi vi phạm quy chế thi sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho kỳ thi, lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng đã xây dựng các phương án.
Huy động và bố trí lực lượng để đảm bảo cho việc đi lại của thí sinh được an toàn, thuận lợi.
Như vậy là vào ngày mai, ngày 25 tháng 6, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 sẽ chính thức diễn ra.
Và đây cũng có thể coi là một cuộc cạnh tranh khốc liệt giữa các thí sinh.
Có lẽ là vậy nên có thể xảy ra những tiểu xảo không lành mạnh trong kỳ thi, thiếu công bằng và thậm chí là vi phạm pháp luật, vi phạm quy chế thi.
Những năm gần đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ xử lý rất nhiều trường hợp sử dụng thiết bị công nghệ cao để thực hiện hành vi gian lận thi cử.
Ngay cả việc buôn bán thiết bị này cũng đã là vi phạm pháp luật chứ không phải chỉ sử dụng mới gọi là vi phạm.
Mời quý vị và các bạn đến với phóng sự sau đây để thấy rõ được thực trạng nhức nhối này.
nếu anh đi đi thì anh chỉ cần một bộ camera sưu trỏ với lại một bộ tay nhẹ sưu trỏ thôi
Để làm rõ hành vi này, nhóm phóng viên ANTV đã liên.

Người này giới thiệu rất chi.
Nếu.
Anh đi thi thì anh chỉ cần một bộ camera siêu nhỏ với lại một bộ tai nghe siêu nhỏ thôi.

Sử dụng không anh? Dễ sử dụng. À thế ạ.
Mỗi lắp sim là dùng được thôi, không phải cài đặt gì ạ. Cái bộ này là đi vào đâu qua hết. Chỉ cần một bộ camera và tai nghe siêu nhỏ này thì ở đâu cũng qua hết. Và đặc biệt là nó hỗ trợ quay đêm.
Lời quảng cáo như một liều thần dược cho những ai đang có ý định thực hiện hành vi gian lận, một hành vi bị luật pháp nghiêm cấm.
Những thiết bị thu phát tín hiệu được ngụy trang một cách tinh vi, giống như những chiếc móc chìa khóa, đồng hồ đeo tay, máy tính Casio, thẻ ATM, vân vân.
Tất cả những thiết bị này đều có khe cắm thẻ sim điện thoại, kết nối không dây với một tai nghe loại nhỏ.
Kích thước khoảng 1.
Đến 2 cm, thậm chí nhỏ bằng nửa hạt gạo.
Khi sử dụng, người dùng cho hạt tai nghe vào lỗ tai, cất thiết bị có hình dạng như thẻ ATM, móc chìa khóa vào trong người để nhận tín hiệu giải đề từ người ở ngoài vào.
Các thiết bị này thì thông thường thì thường là có hai bộ phận chính, đấy là cái tai nghe và các cái thiết bị sim kết nối.
Về cái tai nghe thì nó có cái kích thước rất là nhỏ, nó có thể nhỏ bằng hạt.
Đậu hoặc là có thể nhỏ hơn, nó chỉ bằng một nửa của cái hạt gạo thôi.
Thí sinh dùng để gian lận trong thi cử có thể để sát vào trong cái màng nhĩ.
Thiết bị thứ hai đấy là cái sim điện thoại dùng để kết nối.
Thì cái sim điện thoại này thì có thể ngụy trang gắn vào trong các cái vật dụng thông thường như là cái bút hoặc là cái đồng hồ đeo tay hoặc là cái máy tính cá nhân để dùng để tính toán.
Mà cái máy tính này thì thí sinh được phép mang vào phòng thi.
Hay là cái thẻ ATM hoặc là cái chìa khóa như là cái chìa khóa ô tô hoặc là cái chìa khóa cửa cuốn.
Phải có một cái đối tượng ở bên ngoài dùng điện thoại gọi vào cái sim này.
Thì cái sim này nó tự động kết nối các cái thiết bị lại và thí sinh có thể nghe được cái lời giải ở trong cái bài thi đấy và có thể gian lận được.
Kêu kéo liên tục.
Cứ đi thi rồi này là qua hết tất cả thi số gì qua hết, chả phải làm cái gì cả.
Sau một hồi trao đổi, chủ tài khoản Facebook đã đồng ý gặp để cho khách hàng xem sản phẩm.
Thì em mang ra ngoài cho anh chứ em không cho anh vào nhà đâu. À vâng.
Em Vâng. Ngoài hết cho anh sử dụng nhá.
Cái này không vào nhà đâu.
Vâng thưa quý vị, hành vi gian lận trong thi cử dù bằng hình thức nào cũng đều là vi phạm và sẽ bị xử lý theo quy định.
Hành vi buôn bán thiết bị phục vụ cho mục đích gian lận thi cử là hành vi vi phạm pháp luật.
Trong phóng sự trên, người bán đã hẹn với khách hàng mà thực chất là phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân để cung cấp sản phẩm.
Tình tiết câu chuyện tiếp theo như thế nào?
Mời quý vị và các bạn đón xem ở bản tin tiếp theo của ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội mua bán người.
Đối tượng Phạm Thị Hoan sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Thổ, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng Trần Thị Bạn, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Giếng, xã Tân Mỹ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Chu Thị Quê, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Hạ, xã Lan Mẫu, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.